Nhất quán quan điểm phát triển kinh tế là nhiệm vụ trọng tâm, xây dựng Đảng là then chốt.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, thì Đảng bộ các địa phương trên cả nước đều tập trung cao độ.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy Đảng làm tốt công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đạt được nhiều thành tiệu quan trọng. Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Ninh Bình.
Phát huy trách nhiệm đảng viên nói đi đôi với làm.
Bí thư chi bộ, trưởng ban công tác mặt trận Anh Trỗi, xã Quỳnh Lưu, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Luôn sát cánh cùng đảng viên trong tri bộ, tuyên truyền vận động người dân trong thôn đổi mới nếp nghĩ cách làm.
Khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế về đất đai, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi để phát triển kinh tế.
Anh em chúng tôi coi như là cố gắng học hỏi lẫn nhau.
Cả về khoa học kỹ thuật rồi giúp nhau và hỗ trợ nhau giống vốn cây con để phát triển kinh tế.
Nổi bật trong công tác xây dựng Đảng nhiệm kỳ qua của Đảng bộ tỉnh Ninh Bình.
Là các cấp chú trọng công tác xây dựng Đảng về tư tưởng chính trị, tổ chức và đạo đức.
Dự kiến nhiệm kỳ tới, tỉnh sẽ bố trí 100% bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện không phải là người địa phương.
Xác định công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, Ban Thường vụ Thành ủy Tam Điệp đã tập trung lãnh đạo để xây dựng đội ngũ cán bộ.
Đó là xác định chuyên đề nói đi đôi với làm để triển khai thực hiện đối với các đồng chí cán bộ đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Phải thực hiện đồng bộ các khâu trong công tác cán bộ, từ khâu tuyển dụng đến khâu quy hoạch.
Đến nhận xét đánh giá, đến đề bạt bổ nhiệm và đến thực hiện chính sách cán bộ.
Hiện cái tốt cái chủ trương là luân chuyển cán bộ để đào tạo bồi dưỡng, tạo nguồn cán bộ.
Nhất là đối với cán bộ trẻ, cán bộ có năng lực.
5 năm qua, không chỉ năng lực sức chiến đấu của các tổ chức cơ sở Đảng được nâng lên.
Mà hiệu lực hiệu quả điều hành của các cấp chính quyền trong tỉnh được thể hiện rõ nét.
Minh chứng rõ nhất là kinh tế của tỉnh tiếp tục tăng trưởng khá.
Tổng sản phẩm GRDP tăng bình quân 8,03% một năm, tổng thu ngân sách đạt cao.
106 trên 116 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỉnh có 3 huyện đạt chuẩn huyện nông thôn mới.
Tỷ lệ hộ nghèo, hộ cận nghèo bình quân giảm 1,81% một năm.
Đó là tiền đề để Ninh Bình đặt mục tiêu tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Phát huy dân chủ sức mạnh đoàn kết toàn dân, giá trị lịch sử văn hóa cố đô Hoa Lư.
Đổi mới sáng tạo phát triển kinh tế xã hội phấn đấu đến năm hai nghìn ba mươi.
Ninh Bình trở thành tỉnh khá trong khu vực đồng bằng sông Hồng.